Thưa quý vị, như vậy là chiều qua Bộ Giáo dục và Đào tạo đã công bố phương án tổ chức kỳ thi.
Và xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông từ năm 2025.
Cụ thể, thí sinh sẽ thi tốt nghiệp trung học phổ thông với hai môn bắt buộc là toán, văn và hai môn lựa chọn.
Vâng, đây có lẽ là thông tin được nhiều học sinh và các bậc phụ huynh đặc biệt quan tâm trong thời điểm này.
Và trên các trang mạng xã hội cũng đã có rất nhiều những ý kiến chia sẻ, bình luận từ phía cư dân mạng về chủ đề nóng này.
Năm 2025, thí sinh sẽ thi 4 môn, trong đó thi bắt buộc hai môn toán và ngữ văn.
Hai môn lựa chọn, thí sinh sẽ được chọn từ các môn còn lại học của lớp 12.
Bao gồm ngoại ngữ, lịch sử, vật lý, hóa học, sinh học, địa lý, giáo dục kinh tế và pháp luật, tin học, công nghệ.
về nội dung thi đề thi sẽ bám sát nội dung
Thi sẽ bám sát nội dung của chương trình giáo dục phổ thông 2000.
Về hình thức thi, môn ngữ văn thi theo hình thức tự luận, các môn còn lại thi theo hình thức trắc nghiệm.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng phương án 2+2 đã được Bộ Giáo dục và Đào tạo chốt sử dụng.
Từ năm 2025 có nhiều điểm ưu việt và bày tỏ sự đồng thuận.
Ủng hộ quyết định trên của Bộ Giáo dục, hướng đến giảm tải áp lực cho các em học sinh.
Chi phí cho phụ huynh, nguồn lực cho xã hội.
Đi vào thực chất, xuất phát từ nhu cầu, nguyện vọng của các em học sinh.
Tuyệt vời, chỉ còn hai môn bắt buộc thôi.
Ngoại ngữ, trong đó có tiếng Anh, đã là môn tự chọn rồi.
Học sinh có nhiều lựa chọn và quyết định hơn rồi, chúc mừng.
Chỉ cần thi hai môn bắt buộc cũng là hai phạm trù kiến thức, kỹ năng tối thiểu của người Việt.
Tuy nhiên, vẫn có những ý kiến bày tỏ sự băn khoăn trước số lượng môn thi như vậy.
Trong đó, việc không lựa chọn một.
Số môn nằm trong phạm vi thi bắt buộc khiến nhiều ý kiến cho rằng là chưa phù hợp.
Tôi thì không ủng hộ việc để môn ngoại ngữ là lựa chọn chứ không phải bắt buộc.
Đất nước ngày càng hội nhập thì việc đào tạo ngoại ngữ là cái đầu tiên cần làm.
Nếu không là môn bắt buộc, các em học sinh sẽ không chú trọng học ngoại ngữ, dẫn đến chúng ta khó hội nhập được.
Cho chọn môn thì sẽ không có học sinh nào chọn môn lịch sử, đó là điều chắc chắn.
Không thi thì không cần học.
E là lịch sử sẽ bị lãng quên.
Theo tôi, đã học thì môn nào cũng phải thi, đừng vì sợ tốn kém một chút mà bỏ đi những giá trị còn to lớn hơn nhiều.
Có tiền cũng không thể mua được.
Thi bốn môn như này, chỉ có ai chọn tổ hợp toán văn Anh là có lợi thôi.
Vì có thể chọn thêm một ngành khác như chọn thi thêm sinh hoặc hóa hoặc lý.
Như vậy vừa có thể chọn đi khối D, A hoặc B.
Bạn nào văn dở là coi như chỉ có một ngành để đi, không có sự lựa chọn nào khác.
Năm 2025 là thời điểm học sinh theo chương trình giáo dục phổ thông mới.
So với hiện nay, số môn thi từ năm 2025 giảm 2 và số buổi thi giảm 1.
Cách đây hơn 45 năm, giai đoạn 1976-1980, kỳ thi này cũng gồm 4 môn nhưng theo hình thức tự luận.
Trong đó, toán văn là hai môn bắt buộc, hai môn còn lại phải theo tổ hợp gồm lý, hóa hoặc hóa sinh, sử, địa, sử ngoại ngữ.
Còn tính riêng trong 10 năm 2015-2025, kỳ thi có 3 lần thay đổi lớn.
Năm 2015, kỳ thi gộp giữa thi tốt nghiệp và xét tuyển đại học, cao đẳng, còn gọi là kỳ thi 2 trong 1.
Từ năm 2000, với luật giáo dục sửa đổi, kỳ thi trở lại với mục tiêu chính là xét tốt nghiệp, việc sử dụng để xét tuyển đại học hạn chế hơn.
Với việc thay đổi lớn từ năm 2025, nhiều ý kiến cư dân mạng cũng mong muốn Bộ Giáo dục và Đào tạo cần nghiên cứu một phương án thi mang tính dài hơi.
Với tầm nhìn chiến lược cụ thể nhằm hạn chế sự xáo trộn trong cách thức tổ chức thi, cũng như ổn định tâm lý học sinh, phụ huynh, giáo viên và các nhà trường trong quá trình dạy và học.
Cần phải luật hóa phương án thi tốt nghiệp, chẳng hạn cứ 5 năm sẽ xem xét đánh giá một lần, điều chỉnh nếu thấy cần thiết.
Và việc thay đổi sẽ phải được công bố ngay từ khi học sinh bước vào lớp 10.
Năm nào cũng thay đổi, thầy trò và phụ huynh năm nào cũng hồi hộp như chờ kết quả xổ số vậy.
Thiết nghĩ như vậy đủ rồi, từ nay tầm 5 năm hãy xét lại một lần số môn thi, môn nào bắt buộc, môn nào không và hình thức.
Học sinh cũng mệt, phụ huynh cũng mệt và cơ quan chức năng cũng rất mệt và tốn kém chung cho xã hội.
Từ năm 2025, thí sinh thi tốt nghiệp trung học phổ thông sẽ chỉ thi với 4 môn, bao gồm 2 môn bắt buộc và 2 môn tự chọn.
Bạn nghĩ sao về những ưu nhược điểm của phương án thi này?
Hãy chia sẻ trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.